Vụ việc học sinh ở tỉnh Bắc Ninh bị nhiễm sán lợn đã khiến cho nhiều phụ huynh hoang mang và lo lắng.
Một số người lo sợ cho sức khỏe của con em mình nhưng vẫn chưa nắm rõ được mức độ ảnh hưởng của loại bệnh này.
Trên thực tế, nhiễm sán lợn gây nguy hiểm như thế nào? Những nguyên nhân gì dẫn đến tình trạng trẻ mắc bệnh?
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Sán lợn có hai loại, ấu trùng sán lợn và sán trưởng thành.
Cả ấu trùng sán lợn và sán lợn đều lây nhiễm cho người qua đường ăn uống.
Người bị nhiễm sán lợn khi ăn phải trứng sán hoặc nang sán trưởng thành có trong thực phẩm tái, sống, chưa nấu chín kỹ.
Tuy nhiên, sán lợn sẽ bị chết ở nhiệt độ cao khoảng 80 độ C.
Trong trường hợp thịt lợn bị nhiễm sán, nếu được nấu chín, sán đã chết thì không còn nguy cơ nhiễm sán.
Sán trưởng thành đi vào cơ thể sẽ bám vào thành ruột, sau đó đứt thành đốt và đi ra ngoài cơ thể qua đường tiêu hóa.
Ký sinh trùng sán.
Lợn có trong đất, trong nước, thực phẩm.
Người nhiễm sán thường không có triệu chứng rõ rệt, sẽ dễ bị lầm tưởng với những loại bệnh khác.
Mắc con sán trưởng thành thì nó sẽ gây rối loạn tiêu hóa, ăn uống khó tiêu, rồi những cái tình trạng như là đau bụng chẳng hạn.
Hoặc là đi ngoài ra lúc sáng.
Thì nó tất nhiên nó ảnh hưởng đến vấn đề tiêu hóa.
Tuy nhiên, người nhiễm ấu trùng sán lợn sẽ gây nguy hiểm hơn vì chúng ký sinh ở não.
Nếu mắc phải và không điều trị sớm sẽ gây biến chứng.
Thế nhưng mà đối với những trường hợp mà mắc ấu trùng sán lợn, nếu trường hợp mắc ở dưới da thì nhiều khi là ảnh hưởng đến về mặt thẩm mỹ.
Chúng ta có thể thấy những cái nốt da, những cái nốt sán ở dưới da mà nó làm lồi lên thì có thể xấu về mặt thẩm mỹ.
Nhưng nếu mà nó phát triển ở trong cơ và trong não chẳng hạn.
Thì có thể là gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nhưng mà nếu mà chúng ta điều trị tốt, điều trị đúng liệu trình và đáp ứng điều trị con sán thì là có thể khỏi hoàn toàn.
Tuy nhiên cũng có những trường hợp mà mắc hoặc là nhiễm nhiều thì cái mật độ cái nang sán ở não nhiều thì cũng cái thứ nhất là điều trị nó sẽ khó khăn hơn.
Thứ hai là cũng có thể gây nên những cái biến chứng.
Ví dụ như khỏi cái ấu trùng rồi, giết được ấu trùng rồi nhưng mà nó vẫn để sẹo chẳng hạn, thì cũng có thể là gây những cái biến chứng sau này.
Điều trị sán lợn thì Bộ Y tế đã có phác đồ và chúng tôi vẫn điều trị thường xuyên.
Vì như tôi đã nói rồi, vì sán lợn cũng là bệnh khá phổ biến ở cái vùng đồng bằng Bắc Bộ và một số tỉnh Trung Du.
Và Bộ Y tế đã được ban hành phác đồ điều trị cái bệnh này nhiều năm lắm rồi.
Và chúng tôi vẫn thường xuyên điều trị cho các bệnh nhân, kể cả người lớn và trẻ em.
Bây giờ cứ bình tĩnh, chúng tôi chữa được, không vấn đề gì lớn cả.
Phụ huynh không nên quá hoang mang, cần bình tĩnh và tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ.
Nếu trẻ mắc bệnh. Để phòng bệnh, cách tốt nhất là thực hiện ăn chín, uống sôi, không ăn đồ tái, sống, nhất là tránh ăn nhầm thực phẩm bẩn.